Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tiếp nhận ủng hộ từ các tổ chức, cá nhân, đơn vị và nhà hảo tâm.
Trong công tác chung tay phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đã tiếp nhận ủng hộ và đăng ký ủng hộ.
Từ Bộ Công Thương, Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và các tập đoàn, tổng công ty trong và ngoài nước với tổng số tiền gần 40 tỷ đồng.
Trước đó, tại buổi lễ phát động toàn dân tham gia ủng hộ phòng chống dịch COVID-19.
Đã có hơn 30 đơn vị đăng ký ủng hộ.
Tính đến 17 h ngày 19 tháng 3 năm 2020, tổng số tiền ủng hộ và đăng ký ủng hộ.
Mà Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tiếp nhận là trên 282 tỷ đồng.
Với những nỗ lực như thế này, 63 tỉnh thành phố trên cả nước sẽ huy động được hơn 1.000 tỷ đồng.
Để chung tay cùng với Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đẩy lùi đại dịch.